Phát biểu tại lễ kỷ niệm 10 năm Viettel đầu tư ra nước ngoài diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Viettel phải bảo vệ thương hiệu của mình như bảo vệ tài sản của quốc gia.
Bởi một thương hiệu tốt không chỉ là tài sản của doanh nghiệp mà còn là tài sản quốc gia.
Trải qua ba giai đoạn xây dựng và phát triển, đặc biệt là 10 năm trở lại đây.
Viettel đã vươn lên mạnh mẽ, trở thành tập đoàn viễn thông và công nghệ thông tin lớn nhất Việt Nam.
Sau 10 năm tham gia hoạt động đầu tư quốc tế, Viettel này đã xuất hiện tại 9 quốc gia với quy mô dân số 320 triệu dân, gấp 3 lần dân số Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh tập đoàn đã tạo niềm tin cho cộng đồng quốc tế, các đối tác nước ngoài.
Và điều đặc biệt quan trọng là đã truyền cảm hứng và sự tự tin cho các doanh nghiệp Việt Nam trong đầu tư kinh doanh ở nước ngoài.
Việt Nam, chúng ta không thể cứ khai thác tài nguyên thiên nhiên hay lao động giá rẻ mà cần đẩy mạnh phát triển các ngành sản phẩm, dịch vụ giá trị gia tăng cao.
Đó là sự phát triển chủ yếu dựa trên sự đổi mới sáng tạo, dựa trên công nghệ tiên tiến và năng suất cao.
Trong một thế giới phẳng, các đồng chí mạnh dạn nghiên cứu, áp dụng các phương thức kinh doanh mới, bao gồm cả sáp nhập và mua bán.
Viettel đã đi đầu và sẽ phải là nòng cốt trong bước chuyển về sức cạnh tranh và hội nhập của các doanh nghiệp Việt Nam. Chúng ta rất cần và mong muốn có nhiều doanh nghiệp như tập đoàn Viettel.
Thủ tướng mong muốn Viettel phải thực hiện tốt vai trò là trung tâm thúc đẩy.
Khuyến khích khởi nghiệp, trước hết là về viễn thông và công nghệ thông tin.
Viettel tạo ra sự phát triển bền vững cho ngành viễn thông trong nước.
Cũng như của tất cả các quốc gia Viettel đầu tư. Tại buổi lễ, Viettel đã công bố thông tin chính.
Thức nhận giấy phép đầu tư viễn thông quốc tế thứ 10 thông qua liên doanh tại Myanmar.